Thông qua chủ trì các hội nghị hoặc làm việc với các bộ ngành địa phương, Thủ tướng Chính phủ và các phó thủ tướng đã có những chỉ đạo sát sao, quyết liệt đối với công tác cải cách hành chính.
Thế nhưng công tác lãnh đạo chỉ đạo cải cách hành chính chưa thực sự quyết liệt, hệ thống pháp luật còn cồng kềnh, phức tạp, tình trạng nợ đọng văn bản, quy định chi tiết thi hành luật, pháp lệnh vẫn là nguyên nhân hạn chế hiệu lực thực tế của cả hệ thống pháp luật, thủ tục hành chính trên một số lĩnh vực còn rườm rà phức tạp.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ cải cách hành chính nhà nước trong giai đoạn 2016-2020, Thủ tướng yêu cầu chính phủ nói chung và các bộ máy chính quyền cần phải thay đổi trong cách phục vụ nhằm xây dựng chính phủ kiến tạo phát triển, phải cụ thể các nhiệm vụ, nói phải đi đôi với làm.
Sau hội nghị này, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành từ trung ương đến địa phương phải đẩy mạnh đơn giản hóa thủ tục hành chính, tăng cường công tác thanh tra kiểm tra để kịp thời phát hiện, xử lý hoặc kiến nghị xử lý các khó khăn trong quá trình.
Khai nhiệm vụ, Thủ tướng chỉ đạo cần xác định rõ trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan hành chính nhà nước tại các bộ, các tỉnh trong quá trình triển khai thực hiện các nhiệm vụ cải cách hành chính, nếu để chậm trễ sẽ phải chịu trách nhiệm. Thủ tướng yêu cầu xử lý nghiêm các trường hợp cán bộ, công chức gây khó khăn, nhũng nhiễu người dân, doanh nghiệp theo quy định của pháp luật. Cái điều mà chúng ta đang nói liên chính đạo phát triển đây vô gồm lắm.
Cũng trong sáng nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng đã diễn ra hội nghị tổng kết công tác đối ngoại quốc phòng giai đoạn.
2011-2015 và sơ kết 2 năm triển khai nghị quyết 806 của Quân ủy Trung ương về hội nhập quốc tế đối ngoại và quốc phòng đến năm 2020.
Tại hội nghị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao công tác đối ngoại quốc phòng trong giai đoạn 2010-2015 đã không ngừng phát triển, đạt được nhiều thành tựu quan trọng.
Trong đó, hợp tác song phương về quốc phòng với 80 nước, từng bước đưa quan hệ đối ngoại quốc phòng đi vào chiều sâu, từng bước chú trọng hợp tác đa phương trong khuôn khổ ASEAN theo đường lối đối ngoại của Đảng.
Sau 2 năm thực hiện nghị quyết 806 của Quân ủy Trung ương về hội nhập quốc tế và đối ngoại quốc phòng, được khẳng định tính đúng đắn, tính kịp thời và có hiệu quả các chủ trương, giải pháp về công tác đối ngoại quốc phòng, nêu cao tầm quan trọng của đối ngoại quốc phòng.
Trong nhiệm vụ mới, giữ vững môi trường hòa bình, bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc. Trong thời gian tới, tiếp tục triển khai có hiệu quả đề án quân đội tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc giai đoạn 2014-2020 và những năm tiếp theo.
Chiều nay tại Hà Nội diễn ra hội nghị cung cấp thông tin định kỳ về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tháng 8 năm.
theo đó sáu tháng đầu năm hai nghìn mười sáu liên hợp quốc phòng đối ngoại quốc phòng đối ngoại quốc phòng và những năm tiếp theo
Trong khi tổng quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đạt hơn 28.200 tỷ đồng, thì số chi khám chữa bệnh tại các địa phương đã lên tới gần 30.300 tỷ đồng, dẫn đến bội chi quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế hơn 2.100 tỷ đồng.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, nhiều tỉnh thành trong cả nước có số vượt quỹ 6 tháng đầu năm rất lớn, gồm Thanh Hóa 370 tỷ đồng, Nghệ An 351 tỷ đồng, Quảng Nam 238 tỷ đồng, Cà Mau 221 tỷ đồng, Thái Bình 213 tỷ đồng.
Lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, nguyên nhân chính dẫn tới mức chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế trong 6 tháng đầu năm vượt tổng quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế là do tăng đối tượng tham gia bảo hiểm y tế, do áp dụng giá dịch vụ y tế đồng hạng theo thông tư 37 và do tác động của thông tuyến khám chữa bệnh cấp huyện.
vừa qua sở nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh an giang đã tổng thống khám chữa bệnh bảo hiểm y tế trong sáu tháng đầu năm
Thiệu ứng dụng nông nghiệp An Giang, ứng dụng miễn phí trên di động nhằm hỗ trợ phát triển nông nghiệp.
Hơn 500 đại biểu là nông dân giỏi, cán bộ hội nông dân, cán bộ kỹ thuật trên địa bàn tỉnh đã được chuyên gia công nghệ ở thành phố Hồ Chí Minh giới thiệu những tiện ích của những ứng dụng như hệ thống giá cả nông sản ở từng xã được cập nhật liên tục, tư vấn kỹ thuật sản xuất nông nghiệp, kết nối giao thương giữa nông dân với doanh nghiệp, nhận thông tin từ Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và địa phương.
Tại hội thảo, các nông dân còn được hướng dẫn cách sử dụng các phần mềm ứng dụng công nghệ thông tin mới nhất.
Với tích hợp những tính năng hỗ trợ trong lĩnh vực nông nghiệp nhằm giải quyết cơ bản những khó khăn cho người nông dân trong xu hướng tiếp cận công nghệ thông tin như tiếp cận các thông tin về thị trường hoặc các thông tin chưa được cập nhật liên tục hoặc chưa chính xác tại khu vực mà người dân đang sinh sống.
Người nông dân khó khăn trong việc bán nông sản cho các thương lái, các thông tin về giá bán, thông tin thương lái chưa được minh bạch.
Ở xã Tam Ngọc, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam có rất nhiều hộ chuyên nuôi vịt đàn.
Tuy nhiên đến nay tại địa phương này chỉ có gia đình ông Huỳnh Ngọc Tiến ở thôn Phú Ninh đầu tư nuôi vịt trời.
Qua hơn một năm mầy mò khởi nghiệp, ông Tiến đã hình thành được trang trại nuôi vịt trời với gần 2.000 con.
Trong năm đầu tiên, ông đã xuất chuồng hàng trăm con vịt giống, vịt thương phẩm và trứng, thu về với số tiền gần 700 triệu đồng từ nghề nuôi vịt trời.
Đây là trại nuôi vịt trời của ông Huỳnh Ngọc Tiến.
Để có được cơ ngơi như hôm nay, ông Tiến đã phải trải qua hơn một năm mầy mò học hỏi.
Và nuôi thử nghiệm.
Ông Tiến cho biết khi xem TV thấy giới thiệu về mô hình chăn nuôi vịt trời thuần hóa ở tỉnh Bắc Giang.
Ông đã lặn lội lên tận nơi học hỏi kinh nghiệm nuôi vịt trời.
Ông Tiến mạnh dạn mua luôn 250 con vịt giống về nuôi thử nghiệm.
Và đến nay, trang trại của ông đã có đàn vịt trời gần 2.000 con.

Dân ở Lục Nam Bắc Giang đưa về là 250 con giống.
Sau quá trình năm thì tới bây giờ là đàn vịt lên được 2.000 rồi.
Trứng ấp giống á, mình bán là 10.000 một quả.
Còn trứng dùng thương phẩm là 5.000 quả.
Còn con vịt thương phẩm thì mình bán từ dao động.
Từ 200 tới 250 ngàn một năm thì có thể được.
Vịt trời có sức đề kháng rất cao và ít bị dịch bệnh.
Thức ăn chính của vịt trời cũng rất đơn giản.
Chỉ là cám bắp, bèo lục bình, chuối xay.
Hiện nay trại vịt trời của ông Tiến đã tạo việc làm thường xuyên cho 4 lao động tại địa phương.
Với mức lương từ 3 triệu đồng mỗi tháng. Thì tôi cũng làm đây được một năm, nên tôi thấy là nó cũng có phần phát triển mạnh, là cái thu nhận này tôi thấy ảnh thu cũng cô, thấy gia đình ảnh thì cũng phát triển. Làm cho ảnh đây thì coi như là lương hướng thì anh cũng trả tháng 3 triệu, còn cũng để giải quyết.
Trại vịt trời của ông Huỳnh Ngọc Tiến được nuôi theo mô hình bán hoang dã.
Đây là mô hình đang đem lại hiệu quả kinh tế cao trong thời gian ngắn.
Vịt thương phẩm nuôi từ 4 tháng đến 4 tháng rưỡi là xuất bán.
Riêng vịt giống thì sau 6 tháng mới có thể cho sinh sản. Mô hình vịt trời này, đây là mô hình đầu tiên mà thực sự đem lại hiệu quả.

Trại nuôi vịt trời của ông Huỳnh Ngọc Tiến đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Đời sống gia đình ông từng bước được cải thiện.
Trang trại nuôi vịt ngày càng được mở rộng.
Hiện tại ông có gần 500 con vịt trời đang nuôi trong thời kỳ sinh sản.
Và hơn 1.500 con vịt thương phẩm.
Dự kiến với đà này, mỗi năm ông thu lãi từ 700 đến 800 triệu đồng.
Trong phần tin thế giới, Iraq và Libya.

Nhiều khu vực quan trọng khỏi tay IS.
Thổ Nhĩ Kỳ sa thải hơn 2.000 nhân viên an ninh liên quan tới đảo chính.
Sau cuộc chiến chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tiếp tục đạt bước tiến mới.
Khi lực lượng an ninh Iraq và Libya tiêu diệt nhiều tay súng IS.
Và giải phóng các khu vực quan trọng.
Dưới sự yểm trợ của liên quân chống IS do Mỹ dẫn đầu.
Quân đội Iraq đã mở đợt tấn công vào các ngôi làng ở phía nam thành phố Mosul.
Và thị trấn Sinjar, tiêu diệt ít nhất 27 tay súng IS.
Và phá hủy một số phương tiện của nhóm thánh chiến.
Trong khi đó tại thành phố Sirte, thành trì chủ chốt của IS ở Libya.
Lực lượng ủng hộ chính phủ hòa hợp dân tộc Libya đã giành lại kiểm soát một quận trung tâm thành phố.
Số lượng chiến binh IS ở tiền tuyến đã giảm cả về số lượng và chất lượng.
Là nguyên nhân khiến lực lượng này bị đánh bật khỏi các vùng lãnh thổ.
Chúng từng chiếm đóng tại Syri và Iraq.
Hôm qua, các máy bay ném bom của Nga đã lần đầu tiên xuất kích từ căn cứ tại Iran.
Để tấn công các mục tiêu của tổ chức nhà nước.
Hồi giáo IS tự xưng trên lãnh thổ Syri.
Động thái này cho thấy sự mở rộng hợp tác giữa Nga và Iran.
Nhưng đồng thời cũng gây phản ứng từ chính quyền Mỹ, coi đây là hành động không cần thiết.
Kế hoạch sử dụng căn cứ quân sự tại Iran để mở chiến dịch tấn công IS tại Syri.
Đã được quân đội Nga thông báo trước với phía Mỹ.
Tuy nhiên, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Mark Toner cho rằng hành động này là không cần thiết.
Ngược lại, có thể làm rắc rối thêm tình hình vốn đã phức tạp.
Đồng thời dễ khoét thêm bất đồng giữa hai bên.
Khi chưa đạt được một thỏa thuận về hợp tác quân sự trong cuộc chiến chống IS ở Syri.
Đợt tấn công này theo đánh giá của Nga là thành công khi phá hủy được 5 kho vũ khí lớn.
Một trại huấn luyện, ba trạm chỉ huy và kiểm soát, tiêu diệt một số lượng đáng kể các tay súng IS.
Nguồn tin của chính phủ Nhật Bản ngày hôm nay cho biết.
Nhật Bản, Trung Quốc và Hàn Quốc đang lên kế hoạch tổ chức cuộc họp ngoại trưởng ba nước.
Vào tuần tới tại thủ đô Tokyo.
Mở đường cho một cuộc gặp thượng đỉnh vào tháng 9 tới.
Ba nước đang cân nhắc tổ chức cuộc họp ngoại trưởng vào ngày 23, 24 tháng 8 tới.
Nếu diễn ra, đây sẽ là lần đầu tiên ngoại trưởng ba nước nhóm họp tại Nhật Bản trong hơn 5 năm qua.
Cuộc họp trên có thể mở đường cho cuộc gặp giữa Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình bên lề hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20 tổ chức tại Trung Quốc vào tháng.
Chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ vừa công bố.
Sắc lệnh khẩn sa thải hơn 2.000 sĩ quan cảnh sát.
Và hàng trăm công nhân viên quốc phòng và nhân viên cơ quan công nghệ thông tin và truyền thông.
Vì liên quan tới cuộc đảo chính bất thành hồi tháng 7 vừa qua.
Những người bị sa thải đều có liên quan tới phong trào Gulen.
Do giáo sĩ Hồi giáo hiện đang sống lưu vong tại Mỹ.
Fethullah Gulen dẫn đầu.
Ông này bị chính quyền Ankara cáo buộc đứng sau cuộc đảo chính đêm ngày 15 tháng 7 vừa qua.
Ngoài ra, Bộ trưởng Tư pháp Thổ Nhĩ Kỳ Bekir Bozdağ cũng cho biết.
Sẽ trả tự do cho khoảng 38.000 tù nhân phạm tội trước ngày 1 tháng 7 năm hai nghìn.
Do các nhà tù liên tục báo quá tải kể từ sau cuộc đảo chính.
Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI đã cung cấp cho Quốc hội nước này một số tài liệu liên quan đến cuộc điều tra.
Việc bà Hillary Clinton sử dụng hòm thư điện tử cá nhân để xử lý việc công.
Khi bà còn đương chức Ngoại trưởng Mỹ.
FBI cho biết số tài liệu nói trên chứa các thông tin bí mật và nhạy cảm.
Do đó, việc công bố bất kỳ nội dung nào cần có sự nhất trí của FBI.
Ủy ban Giám sát và Cải cách Chính phủ thuộc Hạ viện Mỹ cho biết cơ quan này đã nhận được tài liệu trên. Other day,
Và đang xem xét những thông tin được phân loại là bí mật.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban Tư pháp Thượng viện Mỹ Chuck Grassley lại tuyên bố.
Việc đánh giá ban đầu cho thấy phần lớn thông tin trong tài liệu trên đều chưa được đánh dấu phân loại.
Đồng thời hối thúc FBI sớm công bố nhiều thông tin hơn nữa liên quan đến cuộc điều tra trên.
Trong 5 tháng đầu năm 2016, xuất khẩu từ Ukraine vào Nga giảm 36,2% so với cùng kỳ năm 2015.
Với tốc độ này, ước tính kinh tế Ukraine trong cả năm 2016 sẽ thiệt hại khoảng 1 tỷ đô la Mỹ do lệnh cấm vận kinh tế của Nga.
Con số thiệt hại thực tế có thể lớn hơn khi Nga từ ngày 1 tháng 7 áp đặt lệnh cấm tạm thời vận chuyển hàng hóa đường bộ và đường sắt.
Từ Ukraine đến Kazakhstan và.

Năm ngoái, kinh tế nước này đã bị suy giảm tới 9,9% do gánh chịu chi phí nặng nề cho quân sự và sản lượng kinh tế tại khu vực miền Đông sụt giảm mạnh.